Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết. Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 20 tháng 8. Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong thời đoạn 3 ngày tới chưa có hình thế thời tiết đặc biệt nào gây mưa cho khu vực.
Toàn khu vực phổ biến là ít mưa, trời khô ráo, nắng nhiều và xuất hiện từ sớm cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Nhiệt độ phổ biến từ 23 đến 34 độ.
Riêng vùng núi thuộc Lai Châu, Lào Cai nên nhiệt độ cao nhất ngày còn chạm ngưỡng 35 độ.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho giao thông đi lại cũng như các hoạt động dân sinh.
Các tỉnh phía đông dãy Hoàng Liên Sơn.
Từ ngày 21 đến ngày 23, mây thay đổi, có.
Nơi chỉ xảy ra vào ban đêm tại khu vực ven biển nhưng với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Nên không gây ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt.
Ban ngày trời nắng gián đoạn, xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Nhiệt độ phổ biến từ 24 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày mai mưa cũng sẽ chỉ còn xuất hiện cục bộ một vài nơi với lượng không đáng kể.
Ban ngày trời nắng nhưng cường độ nắng không quá gai gắt.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ có xuống tăng hơn.
Nắng nóng cục bộ có khả năng xuất hiện ở một vài nơi trên khu vực với nền nhiệt độ cao nhất ngày chạm ngưỡng 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ngày 21 và ngày 22, mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Đến ngày 23, mây thay đổi đến nhiều mây, ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác, tập trung chủ yếu ở các tỉnh phía Nam của khu vực.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch của người dân.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên, các hình thế gây mưa hoạt động yếu dần nên mưa cũng sẽ giảm hơn trên khu vực.
Thời điểm có mưa tập trung nhiều hơn là vào chiều tối và đêm, ban ngày trời nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Tiết trời mát mẻ với nền nhiệt độ phổ biến giao động từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ ngày 21 và ngày 22 mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Từ khoảng ngày 23, khi mà gió mùa Tây Nam.
Có xuống hoạt động mạnh hơn thì mưa cũng sẽ gia tăng trở lại.
Với nhiều điểm có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông, nên nhiệt độ trong ngày giảm nhẹ.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập.
gió tây nam cấp hai nhiệt độ từ hai mươi bốn đến ba mươi bốn độ gió tây nam cấp hai nền nhiệt độ trong ngày giảm nhẹ
nhiều tỉnh nam bộ ngày hai mươi một và ngày hai mươi hai mưa rào vài nơi